Khoảng hơn một tuần nay, nhiều diện tích lạc xuân của người dân trên địa bàn huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang bị chết rút.
Cây lạc khi mọc lên khỏi mặt đất, lá bị khô, héo, dần sau đó chết.
Theo các cơ quan chuyên môn, đây là lần đầu tiên xuất hiện tình trạng này trên một diện tích lớn.
Dặm lại những diện tích đã bị chết trên tổng diện tích gần một mẫu lạc vụ xuân.
Gia đình chị Nguyễn Thị Nụ, thôn Mỹ Phong, xã Cẩm Lý, huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang.
Có đến khoảng 5 sào bị chết rút, lạc cứ mọc lên khỏi mặt đất là lá héo khô và chết dần.
Đã 3 ngày nay, anh Đào Văn Hưng, xã Cẩm Lý, huyện Lục Nam phải đi tra lại các diện tích lạc.
Trong khi đó, vào thời điểm này thì lạc xuân đã phải mọc xanh.
Gia đình anh Hưng có khoảng 2 sào lạc gần như bị chết rút hết và có nguy cơ mất trắng. Nếu dòng mới thì nó lại dễ, nhưng dặm này nó vất vả mà cuối cùng chẳng biết nay mai cây dặm nó cũng cây.
Từ sau đợt rét đậm vào cuối tháng 2, trên các diện tích lạc xuân ở xã Cẩm Lý, huyện Lục Nam.
Bắt đầu xuất hiện hiện tượng lạc chết rút.
Ban đầu, diện tích bị ảnh hưởng nhỏ nhưng sau đó đã tăng lên khoảng 12 hectare.
Tập trung ở ba thôn Mỹ Phong, Xuân Sơn và Giáp Sơn.
Đây là lần đầu tiên hiện tượng này xuất hiện trên diện tích lạc lớn như vậy.
Nên các cơ quan chức năng của huyện Lục Nam, tỉnh Bắc Giang cũng.
Có những khuyến cáo để bà con nông dân rút kinh nghiệm.
Sau khi mà cây đã mọc, bà con tưới thì nên là vấn đề đây.

Và nó ảnh hưởng đến cái sinh trưởng phát triển của cây và đặc.

và các cơ quan chức năng của huyện lục nam tỉnh bắc giang đã xuất hiện dài rác
Ở một số nơi trên địa bàn tỉnh Bắc Giang sau đợt rét vừa qua.
Hiện tại, ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn đang hướng dẫn người dân.
Khắc phục bằng cách dặm bổ sung, đồng thời có thể chuyển đổi sang trồng.
Các cây ngắn ngày khác như khoai lang, đậu tương, ngô để đảm bảo khung lịch thời vụ.